Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, trên địa bàn tỉnh Long An đã có mưa to gió lớn, làm nhiều diện tích lúa vụ đông xuân và rau màu bị ngập úng ngã đổ, khiến hai người bị điện giật tử vong và nhiều tuyến đường bị hư hỏng.
Theo thống kê sơ bộ của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Long An, toàn tỉnh có hơn 1.600 hecta lúa và gần 15 hecta hoa màu bị ngập úng, ngã đổ, gây giảm năng suất từ 10 đến 30%, tập trung chủ yếu ở các huyện Tân Trụ, Đức Huệ, Bến Lức, Cần Đước.
Hiện tại người dân ở các địa phương đang nỗ lực bơm nước chống úng để cứu lúa.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Long An đã chỉ đạo các địa phương tập trung lực lượng nhanh chóng, triển khai hỗ trợ người dân khắc phục việc ngập úng, vận động nhân dân và lực lượng dân quân hỗ trợ thu hoạch các diện tích lúa chín, gia cố các tuyến đê bao và tổ chức tháo toàn bộ hệ thống nước ngập thông qua các hệ thống cống phục vụ cho việc sản xuất.
Ngoài ra trên địa bàn còn có nhiều cây xanh ngã đè lên các đường dây điện trung thế, hai căn nhà bị tốc mái. Các sự cố này đã được khắc phục trong ngày 26 tháng 11.
Trong một diễn biến khác, chiều ngày 26 tháng 11 trên địa bàn huyện Đức Hòa xảy ra vụ việc hai vợ chồng chị Lê Thị Thúy bị điện giật dẫn đến tử vong.
Theo các nhân chứng tại địa phương cho biết, do mưa lớn gây ngập úng ruộng hoa màu nên hai vợ chồng chị Thúy đã dùng máy motor đấu nối điện để bơm nước chống úng và bị điện rò rỉ.